Tại Hà Nội, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh phối hợp với Ban Tổ chức Trung ương đã tổ chức lễ khai giảng.
Lớp bồi dưỡng kiến thức mới cho cán bộ quy hoạch cấp chiến lược khóa 13 của Đảng.
Đến dự và chỉ đạo lớp học có đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Cùng dự có đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng ban Tổ chức Trung ương, trưởng ban chỉ đạo lớp học.
Lớp bồi dưỡng lần này gồm 86 học viên. Đây đều là các đồng chí quy hoạch ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13.
Trong đó có các đồng chí được quy hoạch chức danh cấp trưởng các bộ ban ngành, đoàn thể chính trị xã hội ở Trung ương giai đoạn năm hai nghìn.
Quy hoạch chức danh bí thư tỉnh ủy, thành ủy trực thuộc Trung ương giai đoạn hai nghìn.
Phát biểu chỉ đạo tại lễ khai giảng, đồng chí Trần Quốc Vượng nhấn mạnh.
Ta luôn dành sự quan tâm to lớn cho công tác đào tạo, bồi dưỡng, huấn luyện cán bộ.
Coi đây là nhiệm vụ quan trọng và phải tiến hành thường xuyên, liên tục.
Hy vọng những kiến thức thu nhận được sẽ giúp các đồng chí có thêm nền tảng trí thức để hoàn thành tốt hơn nhiệm vụ của mình.
Dự kiến, lớp học sẽ kéo dài trong 2 tháng rưỡi.